Sáng ngày hôm nay, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky thông báo ông đang trên đường tới Mỹ để hội đàm với Tổng thống Mỹ Joe Biden và phát biểu trước Quốc hội Mỹ.
Trên tài khoản Twitter, ông Zelensky cho biết ông đang trên đường tới Mỹ để củng cố sức mạnh và năng lực phòng thủ của Ukraine.
Đặc biệt, ông sẽ thảo luận về sự hợp tác giữa Ukraine và Mỹ.
Một quan chức Nhà Trắng tiết lộ trong cuộc gặp song phương ngày 21 tháng 12, Tổng thống Mỹ và người đồng cấp Ukraine sẽ thảo luận về loạt chủ đề bao gồm chiến lược trên biển, năng lượng và các biện pháp trừng phạt.
Theo vị quan chức trên, Tổng thống Biden sẽ có cuộc gặp song phương kéo dài với Tổng thống Zelensky trong chuyến thăm Nhà Trắng.
Tuần trước, Nhà Trắng đã chính thức gửi lời mời tới Tổng thống Zelensky.
Trong cuộc gặp, Tổng thống Mỹ sẽ công bố gói hỗ trợ an ninh bổ sung trị giá 2 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine.
Bao gồm cả hệ thống tên lửa Patriot.